Truyền thống, những loại quả đặc trưng của mâm ngũ quả mà Tết còn đến từ hương.
Sắc của rất nhiều loại hoa xuân. Vâng, thưa quý vị, Đà Lạt được biết đến là một trong những.

Làng hoa Thái Phiên, thành phố Đà Lạt.
Chỉ còn ít ngày nữa là đến Tết Bính Thân năm 2000.
Song dường như nơi đây đã rộn ràng không khí mới.
Đây là nơi cung cấp nhiều loại hoa cho Đà Lạt và cả nước.
Thái Phiên nổi tiếng với các giống hoa ngoại nhập đặc sắc.
Như cúc Nhật, cúc Indonesia.
Chuẩn bị Tết thì mình bắt đầu chuẩn bị trước khoảng từ 4 tháng trước.
Chuẩn bị các khâu là làm đất nè, rồi chuẩn bị giống, rồi phân bón.
Rồi chuẩn bị có một cái khâu nữa là mình cũng nghe ngóng tình hình.
Coi thử là thị trường họ chuộng cái loại hoa nào để mình chuẩn bị cái loại giống hoa đó.
Còn tại làng hoa Vạn Thành.
Mặc dù địa hình đồi núi dốc theo dạng bậc thang.
nhưng đây vẫn là nơi cung cấp hoa chủ yếu cho Đà Lạt, đặc biệt là hoa hồng.
Để phục vụ cho Tết Bính Thân năm 2000.
Làng hoa có khoảng 10.000 cây hoa đồng tiền, 30.000 cây cát tường.
Hàng ngàn cành hoa cúc và hoa lily đáp ứng đủ nhu cầu chơi hoa của người.
Dân. Chúng tôi đã hợp ký với nhà vườn để.

Chúng tôi thấy chuẩn.

Từ cả mấy tháng trước, tức là 3 tháng trước để chuẩn bị cho Tết.
Ngoài cái việc là sản xuất và chuẩn bị cung ứng hoa.
Để phục vụ cho cái lễ hội Festival Hoa lần thứ 6 năm 2000.
Thì bà con nông dân trên địa bàn thành phố Đà Lạt.
Cũng như các vùng phụ cận.
Cũng chuẩn bị một cái số.

Và tăng cường cái việc ứng dụng và sản xuất các cái giống hoa mới.
Các cái loài hoa cao cấp.
Để phục vụ cho nhân dân trong nước.
Cũng như là khu vực trong cái dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Với dự kiến sẽ có khoảng 100 triệu cảnh hoa các loại.
Được đưa ra chợ Tết.
Trong đó khoảng 6 triệu cành lily.
Triệu cảnh hoa cúc.
Cùng hàng triệu cảnh hoa là đặc sản độc đáo của thành phố hoa này.
Như cát tường, hồng, lan.
Đặc biệt, năm nay khá nhiều nhà.
Vườn đầu tư lớn vào địa lan.
Với nhiều giống mới.
Với điều kiện khí hậu tuyệt vời.
Mà thiên nhiên ưu đãi cho nơi đây.
Nhờ đó mà hoa Đà Lạt.
Có thể quanh năm khoe sắc.
Đặc biệt là vào dịp Tết.
Hoa Đà Lạt lại tỏa đi khắp cả nước.
Phục vụ thú chơi hoa tao nhã.
Cho người dân.